Sau khi ghi nhận hàng loạt ca mắc COVID-19, tỉnh Đắk Nông đã quyết định phong tỏa toàn bộ thành phố Gia Nghĩa.
Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay và áp dụng nghiêm chỉ thị số 16.
Cụ thể, thành phố Gia Nghĩa sẽ tạm dừng tất cả các hoạt động công cộng, cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, hạn chế tối đa các phương tiện cá nhân.
Thời gian thực hiện lệnh phong tỏa và giãn cách xã hội là 14 ngày.
Tuy nhiên, tùy tình hình thực tế có thể thay đổi thời gian và biện pháp cách ly.